Rồi còn đâu. Mẹ cháu ở đâu hả ngoại? Mẹ cháu đi công chuyện từ mấy bữa trước rồi mà. Mẹ bảo cháu ở nhà ngoan, mẹ xong công chuyện, mẹ sẽ về. Ơ, thế mà cháu tưởng... Cháu tưởng gì? Cháu nằm mơ ngoại ạ. Cháu mơ hôm qua mẹ về thăm cháu.
Cha chị, thôi để ngoại vào đánh răng rửa mặt cho cháu, rồi ba cháu mình ăn cơm nhé.
Hồi mẹ đi lấy chồng, nghe đâu đám cưới to lắm.
Chồng mẹ là một người cũng trạc tuổi bố, giàu có và thành công.
Một lần về quê thắp nhang mộ tổ, rồi gặp và đem lòng yêu mẹ.
Mẹ của nó ngoại kể là đẹp lắm.
Nó chẳng biết đẹp ra sao, nhưng giờ nó nhìn lại ảnh mẹ hồi ấy, nó cũng gật gù mà công nhận.
Mẹ đẹp ghê gớm, mà đẹp nhất là đôi mắt.
Nó nghe người ta bảo, mắt người đàn bà đẹp không có sóng nhưng có thể nhấn chìm bất cứ ai.
Và mắt mẹ nó là một ví dụ như thế, buồn, sâu và bí ẩn.
Nó nghe ngoại bảo người ấy cũng theo mẹ nó 2 năm rồi, mẹ nó mới đồng ý.
Chắc họ cũng thật lòng.
Đám cưới, ai cũng khen trai tài gái sắc.
Chỉ tiếc là mẹ nó đã qua một chuyến đò.
Và đó cũng là lý do để người ta nói ra nói vào về mẹ.
Phải đến một tháng sau, kể từ ngày mẹ nó bảo ngoan ở nhà chơi với bà và búp bê, mẹ nó xong việc sẽ về.
Lúc ấy nó đang chơi lò cò ngoài sân, thấy mẹ, nó bỏ cả bọn con tún thằng Tí, chạy ra ôm chầm lấy mẹ, khóc nức nở.
Chẳng biết vì vui hay buồn, mẹ nó cũng khóc theo.
rồi ngoại đi ra
Đi ra thấy thế mới cất lên.
Ơ kìa, hai mẹ con vào nhà đi nào.
Nó quẹt nước mắt.
Hôm ấy mẹ về, ngủ với nó được một đêm.
Phải đến 2 tháng sau, mẹ mới lại về thăm nó.
Chồng mẹ ở thành phố thì mẹ theo chồng lên thành phố.
Bên nhà chồng mới đầu chẳng ưng mẹ nó đâu.
Nhưng rồi sau đó thấy mẹ nó đẹp người, đẹp nết nên cũng nguôi.
Bên nội giục mẹ mau sinh cháu.
Thế rồi cả năm trời.
Nó chẳng thấy mẹ nó về, cứ hỏi ngoại.
Ngoại thì toàn bảo mẹ đi công chuyện.
Nó lại thở dài như một bà cụ non.
Lại ngoan ngoãn ra chơi với bọn con Tún.
Mong ngóng mẹ lại xuất hiện như lần trước.
Nhưng vô ích.
Hôm đó, nó lội suối nghịch mưa với bọn con Tún.
Ngoại biết được ra gọi về, lấy cây roi tét vào mông.
Cha tổ mi, sao mà dại vậy hả cháu?
Lỡ chết đuối thì bà biết sao bây giờ.
Nó òa khóc.
Mẹ ơi, mẹ ơi!
Thế rồi bà cũng vứt cái roi mà ôm nó khóc.
Hai bà cháu khóc ngon lành.
Tối đó nó sốt.
Nó cứ lờ mờ thấy giọt nước rơi trên mặt mình.
Như tối nào nó mơ thấy mẹ.
Nó cứ giật mình mãi.
Ngoại ngủ ở cạnh bên, vỗ vỗ.
À, ngủ đi cháu, ngủ ngoan cháu của bà.
Rồi buông tiếng thở dài mà cất.
À ơi, hoa cải về trời.
Mẹ đi lấy chồng.
Ở với ai.
Thời gian cứ thế mà trôi.
Nó cũng lớn lên và thôi những mong ngóng đợi chờ.
Mấy năm nay nó chưa gặp lại mẹ một lần.
Và nó cũng hiểu ra mọi chuyện.
Một đứa con nít mười mấy tuổi đầu lúc nào cũng nghĩ mẹ bỏ nó đi lấy chồng.
Có lần nó ở nhà không đi học.
Ngoại thấy lạ mới bảo.
Con không học ngoan sao mẹ về với con?
Nó vùng vằng.
Con không cần mẹ.
Mẹ bỏ con mà đi.
Mẹ chỉ toàn nói dối.
Ngoại cầm lấy cái roi, đánh mấy cái vào mông.
Nói vậy là hư biết chưa?
Nó òa khóc lên như hồi nhỏ ngoại vẫn đánh.
Chỉ khác là lần này nó thôi không gọi mẹ ơi.
Tối đó, nó cũng mê sảng.
Ngoại nằm bên vỗ vỗ.
À ơi hoa cải về trời.
Mẹ đi lấy chồng.
Con ở với ai?
Nó ngủ ngon lành một giấc tới sáng.
Ngày nó học lớp 10, tan học về nhà khoe ngoại được học sinh giỏi, đưa ngoại tờ giấy học phụ huynh và tíu tít với ngoại.
Ngoại cười bảo.
Cháu ngoại giỏi lắm.
Đang hào hứng, nó giật mình thấy mẹ từ trong bếp đi xa.
Nó quay mặt đi chỗ khác.
Mẹ nó gọi.
Nó nhìn mẹ.
Mẹ nó vẫn vậy.
Hình như thời gian không làm mẹ già đi chút nào.
Chỉ khác là giờ nó không ôm mẹ mà khóc nữa.
Mấy ngày liền.
Nó không thèm nhìn mặt, hỏi han mẹ tiếng nào.
Cho tới khi mẹ nó bảo để mẹ đi họp phụ huynh.
Nó sẵn giọng.
Tôi bảo cô giáo.
Tôi mồ côi.
Ngoại đi họp cho tôi rồi.
Ngoại giơ tay tát nó.
Nó không khóc.
Nó cãi lại.
Cháu có nói sai gì hả ngoại?
Mẹ bỏ cháu đi lấy chồng.
Ngần ấy năm.
Ngần ấy năm cháu không cha không mẹ.
Chỉ có ngoại và một niềm tin mù quáng.
Rằng mẹ đi công chuyện rồi về.
Ngần ấy năm.
Mẹ có biết cháu sống chết thế nào?
Đâu.
Rồi nó òa khóc.
Tối đó nó đi ngủ sớm.
Mà ngủ không được.
Nó nghe tiếng chân mẹ rón rén.
Mẹ lại vuốt tóc nó.
Nó tức lắm.
Tính hất tay mẹ ra.
Lại thấy giọt nước mắt của mẹ rơi xuống.
Hệt như chục năm về trước.
Rồi ngoại bước vào.
Mẹ nó ôm ngoại mà khóc.
Sao con khổ quá vậy mẹ?
Nó nằm im không nhúc nhích.
Chát trong lòng.
Rồi ngoại mất.
Nó một mình lên thành phố trọ học.
Thế mà hồi ấy ngoại bảo.
Ngoại đợi nó lớn.
Làm việc kiếm tiền.
Rồi hai bà cháu đi du lịch.
Vậy mà ngoại chẳng giữ lời.
Cả mẹ và chồng mẹ đều có ý kêu nó về nhà ở.
Đừng ở trọ cho đỡ cực.
Nhưng mà nó ghét cay ghét đắng.
Nó nghĩ nếu có chỗ trong nhà ấy.
Thì nó đã ở đó từ mười mấy năm về trước.
Từ lúc dỗ ngoại tới giờ.
Nó không thèm nghe máy mẹ.
Chứ nói gì đến nhìn mặt.
Ngày nó nhận học bổng du học.
Nó mừng lắm.
Nhưng rồi lại thoáng thở dài.
Giá có ngoại.
Ngoại đã nấu canh chua rồi bảo.
Cháu ngoại giỏi lắm.
Nhưng bây giờ thì.
Nó bắt một chuyến xe về quê.
Thắp nhang cho ngoại.
Ngồi trên xe.
Nó thấy chồng mẹ gọi cho nó.
Bảo nó vào viện gấp.
Để gặp mẹ lần cuối.
Nó hoảng hồn.
Nó thấy mẹ xanh xao.
Nằm trên giường bệnh.
Nó tính đưa tay ra.
Nhưng lại lưỡng lự.
Mẹ khó nhọc nhấc cánh tay lên.
Như muốn sờ vào khuôn mặt của nó.
Nó quỳ xuống nắm tay mẹ.
Mẹ khẽ vuốt tóc.
Rơi nước mắt và nói.
Cả đời này.
Mẹ có lỗi với con.
Mẹ trút hơi thở cuối cùng.
Hôm ấy Sài Gòn đang độ tháng 4.
Mà trời mưa to lắm.
Chồng của mẹ đưa cho nó lá thư của mẹ và nói.
Bị ung thư.
Muốn gặp con nhưng không được.
Mẹ sợ một ngày nào đó ra đi đột ngột mà không kịp nói với con.
Nên mẹ đã viết bức thư này.
Dặn bác gửi cho con.
Ngày ấy bác muốn đưa cả con và bà lên sống với chúng ta.
Ngặt nỗi gia đình ta phản đối.
Việc ta lấy mẹ con đã là quá lắm rồi.
Nếu ta vẫn đòi đưa con và bà lên.
Gia đình sẽ từ ta.
Thấy tình hình căng quá.
Mẹ con bảo.
Thôi để mọi người nguôi nguôi rồi tính.
Cả tháng trời.
Tối nào mẹ cũng khóc.
Chúng ta cũng có đứa con đầu lòng.
Đứa bé rất dễ thương.
Nó chỉ sống được 3 tháng.
Mẹ con gần như hoảng loạn và rơi vào trạng thái trầm cảm 4 năm trời.
Thời gian dần trôi.
Khi mẹ con đã có thể vui vẻ.
Về đón con lên ở với chúng ta.
Cũng là lúc mẹ con đứng trước nỗi dằn vặt.
Có lỗi với con.
Thoáng một cái.
Bây giờ nó đang học ở xứ người.
Thì thoảng nó cũng mơ thấy.
Hồi có ba.
Hình ảnh ba nhòe không rõ nữa.
Còn hình ảnh ngoại rồi mẹ.
Và đặc biệt là giọt nước mắt của mẹ rơi trên khuôn mặt nó hồi 4 năm tuổi.
Nó không sao quên được.
Nhiều khi cứ mơ màng nghe ngoại du.
À ơi, hoa cải về trời.
Mẹ đi lấy chồng.
Con ở với ai?
Bây giờ thi thoảng nó cũng gọi về thăm chồng của mẹ.
Lúc đầu là giỗ đầu của mẹ.
Nó xưng bác và tôi.
Nó xưng dượng và cháu.
Giờ nó gọi là bố.
Câu chuyện hai bố con bao giờ cũng dài.
Nó kể đủ thứ trên trời, dưới đất.
Bên này cho bố nghe.
Và bố lại kể chuyện về mẹ cho nó nghe.
Bao giờ kể xong, bố nó cũng bảo.
Mẹ con thật tuyệt phải không?
Dạ, mẹ con thật tuyệt.
Hôm nay ngày rằm theo lịch ta.
Nó đi mua bó hoa về cắm trước di ảnh của mẹ.
Nó thấy mẹ đang cười với nó.
Nó cười và bảo.
Mẹ thật tuyệt.
Bây giờ thì con phải đi học đây.
Con chào mẹ.
Nó nói mà nghe mặn chát trong lòng.
Phải chi hồi đó con biết sớm hơn.
Câu chuyện kết thúc là như vậy.
Một chút nuối tiếc dằn vặt của người con.
Một chút hiểu lầm có phần nhỏ nhen ích kỷ.
Bởi vì đứa trẻ nào cũng muốn được mẹ gần bên.
Câu chuyện này được đứng dưới góc nhìn khách quan.
Có thể trong số quý vị đang nghe podcast này.
Có rất nhiều người đang ở trong hoàn cảnh ấy.
Một hoàn cảnh chéo ngoe khi không thể đưa con riêng theo mẹ về nhà chồng.
Đi bước nữa là một quyết định cực kỳ khó khăn với những ai đang làm mẹ.
Bởi mẹ đi theo chồng.
Thì con ở với ai?
Việc mẹ đi lấy chồng khác.
Không chỉ đơn thuần là việc hình thành một gia đình mới.
Mà còn là việc đối diện với những thay đổi về cảm xúc.
Sự hiểu biết và tương tác trong mối quan hệ gia đình.
Sự chuyển đổi đến một gia đình mới không thể tránh khỏi sự phân chia cảm xúc.
Và những đợt sóng tâm lý đan xen.
Trong quá trình đối diện với tình huống này.
Con cái thường có rất nhiều câu hỏi và thắc mắc.
Thay vì cáu kỉnh hay tỏ ra khó chịu.
Thì mẹ hãy khích lệ con đặt câu hỏi.
Và trả lời cho con biết rằng.
Không có câu hỏi nào là không thể trả lời.
Hãy tạo môi trường mở để con thoải mái thảo luận và tìm hiểu.
Về những gì đang xảy ra.
Khi con đặt câu hỏi.
Hãy cố gắng giải thích nhẹ nhàng, trung thực.
Dựa trên tuổi tác và khả năng hiểu của con.
Hãy khích lệ con mở lòng.
Thể hiện cảm xúc.
Của mình tự do.
Hãy lắng nghe khi con chia sẻ về những cảm xúc.
mà tình huống này đang mang đến cho con.
Tạo ra một môi trường tin cậy.
Để con cảm thấy thoải mái chia sẻ.
Và đừng ngại mở ra cuộc trò chuyện về tất cả những gì con đang nghĩ và cảm nhận.
Trong những thời điểm thay đổi và tình huống phức tạp.
Con cảm thấy an toàn và được yêu thương.
Chính là điều quan trọng nhất.
Thế nên mẹ hãy luôn cho con thông điệp.
Dù cho tình hình có thay đổi.
Mẹ vẫn ở bên con.
Và luôn quan tâm đến hạnh phúc.
Cũng như sự phát triển của con.
Không chỉ là việc đối diện với tình huống.
Mẹ còn muốn con cảm nhận sự chắc chắn và tình thương từ gia đình mới.
Con cần được cảm nhận rằng.
Dù có những thay đổi trong gia đình.
Thì tình thương và sự ổn định vẫn luôn tồn tại.
Hãy tạo cơ hội để thảo luận về mối quan hệ gia đình.
Về những giá trị và tình cảm mà gia đình dành cho nhau.
Khuyến khích con hiểu rằng.
Mối quan hệ gia đình không chỉ dựa trên sự hiện diện vật chất.
Mà còn dựa vào tình thương, sự gắn kết tinh thần.
Trong tình huống này.
Việc thể hiện tình thương và sự ủng hộ.
Không chỉ là việc nói ra.
Mà còn là việc hành động.
Nên mẹ hãy cho con tham gia vào các hoạt động gia đình.
Thể hiện sự quan tâm và tình thương với mẹ.
Giúp con cảm nhận rõ ràng hơn về tình thương.
Dù gia đình có những thay đổi.
Để dung hòa giữa ước vọng cá nhân và tình yêu trách nhiệm với con cái.
Thì ai đó trong chúng ta.
Đều cần có những suy nghĩ thấu đáo.
Những hành động đúng mực.
Để những đứa trẻ luôn cảm nhận được tình yêu thương vô bờ.
Từ cha, từ mẹ.
Để chúng không phải sợ sệt trước những thay đổi.
Khi cha hay mẹ lập gia đình mới.
Cảm ơn quý vị đã lắng nghe tới đây.
Hẹn gặp lại trong podcast tuần sau.